Công tác hải quan, đặc biệt đó là về thủ tục hải quan.
Thứ nhất là về công tác xây dựng pháp luật thể chế.
Thời gian qua thì một loạt những cái văn bản hướng dẫn luật hải quan.
Cũng như luật thuế xuất nhập khẩu đã được ban hành để hướng dẫn về thủ tục hải quan.
Gần đây nhất đó là cái nghị định 59 năm 2000.
Và cái thông tư số 38 sửa đổi thông tư 38 và thông tư 39.
Đây là những cái văn bản cốt lõi hướng dẫn luật hải quan.
Bên cạnh đó thì ngành hải quan cũng đã đang xây dựng.
Và đã ban hành một loạt những cái quy trình.
Tức là những cái văn bản dưới thông tư.
Còn quy định cả những cái trách nhiệm pháp lý ràng buộc đối với cán bộ công chức hải quan.
Thứ hai, ngành hải quan đã triển khai thủ tục hải quan điện tử cấp độ cao.
Tức là toàn quốc.
Theo thống kê chưa đầy đủ, từ mùng 1 tháng 1 năm 2018 đến 15 tháng 5 năm.
Thì đã có khoảng 64.000 cái doanh nghiệp.
Thủ tục hải quan điện tử.
Cái điểm thứ ba có thể nói là cái điểm sáng.
Kết quả cải cách hiện đại hóa.
Đó là về cái ứng dụng cái công nghệ thông tin.
Và quản lý rủi ro trong hoạt động hải quan.
Chúng tôi đánh giá một cái được nữa.
Đó là sự đồng thuận rất cao của cán bộ công chức hải quan.
Không chỉ ở cấp thực hành.
Đó là từ chính phủ đến Bộ Tài chính.
Và đặc biệt là lãnh đạo Tổng cục Hải quan hết sức quan tâm sâu sắc.
Cũng đã trang bị được.
Cái hệ thống trang thiết bị có thể nói rằng là hết sức hiện đại.
Trong buổi tọa đàm hải quan doanh nghiệp.
Kết nối, chia sẻ và đồng hành diễn ra gần đây.
Thì cộng đồng doanh nghiệp đã đánh giá cao.
Công tác quản lý kiểm tra chuyên ngành hàng hóa thông quan.
Vậy ngành hải quan đã có những cái biện pháp gì?
Để vừa hỗ trợ doanh nghiệp trong việc giảm tải thủ tục.
Vừa đảm bảo chính xác, công khai, minh bạch.
Hoạt động kiểm tra chuyên ngành.
Là một cái hoạt động cũng hết sức quan trọng.
Trong cái tiến trình hiện đại hóa.
Cũng như là đặc biệt là cái quản lý nhà nước về hải quan.
Đấy là một cái mảng không thể thiếu.
Và bản thân ngành hải quan đang thực hiện.
Một rừng văn bản về kiểm tra chuyên ngành.
Trong lĩnh vực hải quan.
Thì thực hiện cái đề án 2026 của Thủ tướng.
Ngành hải quan cũng đã thể chế hóa cái đề án đó ra.
Và chúng tôi rà soát lại các cơ sở pháp lý.
Rồi là nguồn lực con người.
Đến nay là khoảng 90%.
Số lượng các văn bản.
Về kiểm tra chuyên ngành đã được rà soát.
Và sau đó được sự cho phép Bộ Chính.
Cùng ngồi với các bộ ngành.
Để rà soát vào từng mã hàng hóa.
Chỉ rõ được và đưa từng cái hàng.
Vào được một cái mã cố định.
Để cho cơ quan hải quan.
Cũng như các cơ quan kiểm tra chuyên ngành.
Dễ kiểm soát hàng hóa.
Minh bạch, công khai cái thủ tục.
Công tác cải cách hiện đại hóa.
Cũng đã được triển khai trong các hoạt động khác.
Của ngành hải quan như kế toán thuế xuất nhập khẩu.
Quản lý giá, quản lý rủi ro.
Thống kê hàng hóa xuất nhập khẩu.
Công tác văn phòng, quản lý đường dây nóng.
Quản lý cán bộ, thi đua khen thưởng.
Những nỗ lực trong cải cách hiện đại hóa.
Đã làm thay đổi căn bản.
Phương thức quản lý hải quan.
Góp phần xây dựng chính phủ điện tử.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động.
Của các cơ quan nhà nước.
Phục vụ người dân và doanh nghiệp ngày càng tốt hơn.
Việc ngành hải quan mở rộng phát triển hệ thống.
Các đại lý hải quan đang được cho là giảm áp lực.
Cho cơ quan hải quan và tạo tiền đề.
Cho công tác tinh giảm biên chế.
Và tinh gọn bộ máy.
Vậy lộ trình này được triển khai như thế nào thưa ông?
Đến nay, cơ quan hải quan đã.
Cấp phép cho 950 doanh nghiệp.
Triển khai làm đại lý hải quan.
Và khoảng 1.500 đại lý viên.
Khi mà triển khai cái đại lý hải quan.
Có hệ thống như vậy.
Thì đã giúp rất nhiều.
Cho cái cách quản lý của cơ quan hải quan.
Thông qua đại lý.
Thì có mấy cái lợi.

Như là cái tính chuyên nghiệp.
Trong quá trình làm thủ tục hải quan.
Vừa giảm được nhân lực.
Vừa đỡ tốn kém.
Chi phí không cần thiết.
Trong quá trình triển khai trực tiếp giữa doanh nghiệp và hải quan.
Chắc chắn là trong thời gian tới.
Việc rà soát lại các đại lý.
Để làm sao tiến tới là những cái đại lý.
Thủ tục hải quan trong thời gian tới.
Nó không chỉ ở trong nước nữa.
Mà có thể là nó cạnh tranh được với những cái.
Hãng đại lý.
Làm thủ tục hải quan của nước ngoài tại Việt Nam.
Trong thời gian tới, Tổng cục Hải quan đã đặt ra.
Những mục tiêu gì để thực hiện tốt?
Các giải pháp cải cách thủ tục hành chính.
Hiện đại hóa hải quan.
Cũng như chống tham nhũng tiêu cực.
Trong thi hành quản lý nhà nước về hải quan.
Đây là một vấn đề trọng yếu của ngành.
Nếu mà có một cái quy trình thủ tục hải quan.
Minh bạch, điện tử, chuyên nghiệp.
Tuy nhiên nếu con người hải quan.
Mà không chuyên nghiệp.
Tính liêm chính không cao.
Thì cho dù quy trình có thế nào.
Thì chúng ta cũng rất khó phát triển.
Lường trước được những cái khó khăn, thách thức.
Khi mà thủ tục chạy.
Điện tử như vậy thì ngành hải quan.
Đã nhiều năm nay để làm sao mà.
Vừa nâng cao được trình độ.
Cán bộ công chức hải quan.
Không dám thực hiện hành vi vi phạm.
Không muốn thực hiện hành vi vi phạm.
Và không thể thực hiện được.
Hành vi vi phạm. Ba không.
Thứ hai nữa là ngành hải quan cũng đang triển khai.
Một cái căn cơ.
Đánh giá cái năng lực.
Cán bộ công chức hải quan thông qua thi.
Theo từng lĩnh vực, theo các cấp độ.
Trước mắt thì ngay trong tháng 5 vừa qua.
Ngành hải quan cũng đã ban hành được.
Quyết định số 1439.
Ngày 9 tháng 5.
Là đề ra quy trình giám sát.
Xử lý cán bộ công chức.
Với những cái giải pháp vừa trước mắt.
Vừa lâu dài như vậy.
Chắc chắn trong thời gian tới đây.
Cơ quan hải quan sẽ ngày càng tiến tới.
Chuyên nghiệp, minh bạch và hiệu quả.
Một lần nữa xin cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình ngày hôm nay.
Thưa quý vị, các nhân tố gây.
Tăng giá trong các tháng gần đây đều xuất phát từ yếu tố thị trường.
Trong khi về cơ bản hầu như không có yếu tố tăng giá mới xuất phát.
Từ điều hành giá của chính phủ.
Để tạo sự ổn định về giá cả thị trường.
Chính phủ đã yêu cầu các bộ ngành.
Chủ động tăng cường công tác quản lý.
Bình ổn giá nhằm kiểm soát lạm phát.
Bảo đảm mục tiêu ổn định kinh tế vĩ mô.
Đồng thời theo dõi chặt chẽ diễn biến.
Của chỉ số CPI để có sự điều chỉnh kịp thời.
Tại hội thảo diễn biến giá cả thị trường ở.
Việt Nam 6 tháng đầu năm và dự báo cả năm 2018 vừa diễn ra tại Hà Nội, các chuyên gia đã dự báo thị trường hàng hóa.
Sẽ chịu tác động của các yếu tố.
Như giá các mặt hàng nhóm nhiên liệu năng lượng.
Đang diễn biến phức tạp và tiềm ẩn xu hướng tăng.
Lương cơ bản của các đối tượng hưởng lương ngân sách.
Và lương cơ sở trong cơ cấu tính giá dịch vụ.
Khám chữa bệnh tăng.
Thuế môi trường tăng.
Một số mặt hàng tăng do yếu tố mùa vụ.
Từ đầu năm đến nay.
Nhóm hàng nhiên liệu năng lượng dù được bảo đảm nguồn cung.
Nhưng do chiều hướng biến động.
Nên giá bán lẻ đã tăng khá mạnh.
Và có xu hướng tăng thêm.
Cụ thể, chỉ số giá tiêu dùng CPI bình quân 6 tháng đầu năm.
Tăng 3,29% so với cùng kỳ năm 2017.
Riêng nhóm giao thông tăng 5,6.
Do mặt bằng giá xăng dầu tăng cao.
Thứ nhất ở đây là chính phủ.
Và các bộ ngành.
Là can thiệp một cách hay cụ thể.
Đã tính đến.
Và tăng cường.
Mạnh mẽ vào thị trường.
Như ví dụ như chẳng hạn.
Như là chúng ta.
Từ giờ cuối năm.
Không tăng cái giá dịch vụ y tế.
Rồi chúng ta xem xét không tăng giá điện.
Giờ cuối năm chúng ta.
Có thể là chúng ta vẫn kiểm soát được.
Hay dưới 4%.
Theo cái Quốc hội đề ra.
Theo tính toán của Ủy ban Giám sát Tài chính Quốc gia,
Giá dầu thế giới đang có xu hướng tăng cao.
Vượt dự kiến.
Do đó, tác động của việc tăng giá xăng dầu.
Trong năm 2018 của CBI tổng thể.
Sẽ cao hơn so với năm 2017.
Nếu giá dầu bình quân năm 2018.
Tăng 17 đến 20% so với năm 2017.
Như dự báo từ đầu năm.
Sẽ đẩy giá cả nhóm giao thông.
Tăng khoảng 5 đến 7% so với năm trước.
Và lạm phát cả năm dự báo.
Theo các chuyên gia kinh tế.
Để mục tiêu kiềm chế lạm phát trung bình.
Ở mức dưới 4%.
Thì việc quản lý, điều hành giá, kiểm soát lạm phát.
Cần thực hiện một cách chủ động.
Chú trọng công tác dự báo.
Xây dựng kịch bản điều hành giá chi tiết.
Cho từng mặt hàng nhà nước quản lý.
Với bước đi thận trọng và lộ trình thích hợp.
Đảm bảo không tác động đột biến.
Tới mặt bằng giá chung.
Bình quân 6 tháng đầu năm của 2018 là nó.
Còn bình quân một tháng của 6 tháng đầu năm 2019.
Như vậy cái tốc độ, cái bình quân tăng giá.
Của 6 tháng đầu năm.
Tăng rất là cao.
Nhưng vẫn trong tầm kiểm soát.
Tại sao vẫn trong kiểm soát?
Một trong những cái yếu tố quan trọng.
Đó là chính sách tiền tệ của ta tương đối.
Và đã đi đúng hướng.
Theo số liệu của.
Tổng cục Thống kê cho thấy.
Tăng trưởng GDP 6 tháng đầu năm 2018.
Là mức cao nhất kể từ năm 2011 đến nay.
Xu hướng tăng trưởng 6 tháng cuối năm sẽ thấp hơn.
Nhưng nếu tận dụng được các năng lực.
Tiềm năng hiện có.
Thì hoàn toàn có thể đạt được mục tiêu tăng trưởng 6,7.
Của cả năm 2018.
Tuy nhiên, chính phủ và các bộ ngành.
Cũng cần điều hành chính sách tiền tệ hợp lý.
Chú trọng cho vay những lĩnh vực ưu tiên.
Như doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Doanh nghiệp xuất khẩu.
Để đảm bảo mục tiêu lạm phát cả năm 2015.
Là 4% như Quốc hội giao.
Không nên tăng giá đồng loạt các mặt hàng.
Dịch vụ y tế, giáo dục vào cùng một thời điểm.
chương trình tài chính ngân hàng tuần này
Của truyền hình nhân dân xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình.
Tài chính ngân hàng, phòng phóng sự.
Và phim tài liệu Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.